Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố ông Tề Trí Dũng và đồng phạm trong vụ bán rẻ 149 nền đất tại dự án An Phú Tây ở huyện Bình Chánh.
Hành vi của ông Dũng và đồng phạm đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 127 tỷ đồng.
Theo điều tra, dự án khu định cư An Phú Tây có diện tích gần 47 ha.
Được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao cho Sadeco làm chủ đầu tư vào năm 2001.
Cơ quan điều tra kết luận 149 nền đất này được IPC.
Nhận chuyển nhượng bằng nguồn tiền của IPC, do đó số lượng đất nền này được xác định là tài sản của nhà nước.
Bị can Tề Trí Dũng là tổng giám đốc IPC, đồng thời cũng là chủ tịch hội đồng quản trị Sadeco.
Nên đủ cơ sở xác định Tề Trí Dũng biết rõ tình hình tài chính và hoạt động kinh doanh của hai doanh nghiệp này.
Với việc bán rẻ 149 nền đất thuộc sở hữu của IPC tại dự án An Phú Tây.
Bị can Tề Trí Dũng và cấp dưới đã cố tình thực hiện các thủ tục chuyển nhượng 149 nền đất nêu trên.
Cho các cá nhân với giá rẻ hơn giá thị trường và giá rẻ hơn giá Sadeco đang kinh doanh.
Mặc dù có cùng loại nền và cùng dự án An Phú Tây, gây thiệt hại hơn 127 tỷ đồng cho nhà nước.
Thị trường chứng khoán liên tục giảm mạnh thời gian gần đây.
Đã khiến vốn hóa các doanh nghiệp hàng đầu bốc hơi hàng nghìn tỷ đồng chỉ trong 3 phiên giao dịch tuần qua.
Tính đến cuối tuần trước, thị trường chứng khoán Việt Nam có 17 doanh nghiệp quy mô vốn hóa trên 100.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, chỉ trong 3 phiên giao dịch tuần qua.
Đà giảm của thị trường đã khiến hai doanh nghiệp phải rời khỏi danh sách này.
Hai doanh nghiệp vừa rời khỏi danh sách này là công ty FPT và công ty lọc hóa dầu Bình Sơn.
Khi vốn hóa FPT đã giảm từ 101.000 tỷ đồng xuống hiện còn hơn 920.000 tỷ đồng.
Còn lọc hóa dầu Bình Sơn giảm mạnh hơn, từ mức 101.400 tỷ đồng xuống chỉ còn 79.
400 tỷ đồng. Ngoài hai doanh nghiệp này thì chỉ trong 3 ngày vừa qua, vốn hóa GAS cũng đã bốc hơi 43,6 nghìn tỷ đồng.
Masan giảm 15.700 tỷ đồng.
Thế giới Di động 11.600 tỷ đồng và Hòa Phát 10.000 tỷ đồng.
Hiện thị trường chứng khoán thời gian gần đây đang trong xu hướng giảm với thanh khoản ở mức thấp.
Theo nhận định của các công ty chứng khoán, rủi ro ngắn hạn của thị trường vẫn ở mức cao.
Nhà đầu tư cần thận trọng khi đầu tư, tránh rủi ro.
Vụ thất lạc hồ sơ khiến 100 container điều từ Việt Nam sang Ý mất kiểm soát thời gian dài.
Từng khiến giới hàng hải quốc tế quan tâm đặc biệt.
Mới đây thì Hội đồng Vận tải biển Thế giới báo cáo số lượng container bị mất trên biển đã tăng lên đáng kể.
trong thời gian đại dịch do số lượng sự cố cao bất thường.
Thống kê giai đoạn 2020-2021, ngành hàng hải chứng kiến sự gia tăng đột biến về số lượng sự cố liên quan đến thời tiết.
Mang lại thiệt hại trung bình hơn 3.100 container so với 779 container trong giai đoạn trước đó từ năm 2017 đến năm 2019.
2 năm qua đã gây ra sự phá vỡ đáng lo ngại về xu hướng giảm thiệt hại.
Với số lượng container bị mất tích trên biển trung bình mỗi năm kể từ khi bắt đầu cuộc điều tra tăng 18% lên 1.629 từ năm 2008 đến năm 2015.
Sự gia tăng trong giai đoạn 2020-2021 có thể là do các sự cố mất container đáng kể.
Bao gồm One Apex bị mất hơn 1.800 container tháng 11.
Năm 2020. Thời tiết khắc nghiệt vào năm 2021 khiến khoảng 750 container Mark Essen bị mất trên bờ biển.
Các hãng vận tải biển quốc tế quản lý 6.300 tàu vào năm 2021, chuyên chở hàng hóa trị giá 7.000 tỷ USD trong khoảng 241 triệu container.
Mặc dù cho đến nay trong năm 2022 đã có cải thiện trong quản lý số lượng container.
Nhưng ngành vận tải biển vẫn lo ngại sâu sắc đến con số gia tăng.
Các hãng vận chuyển hàng hải khi thấy các con số dao động lớn thì đang bước vào các cuộc điều tra sâu rộng.
Để tìm ra lý do và tăng cường sự an toàn vận tải container trên biển.
Theo hai đơn vị nghiên cứu bất động sản lớn tại Việt Nam.
Nguồn cung các sản phẩm bất động sản mới của thành phố Hồ Chí Minh trong 6 tháng cuối năm.
Sẽ tiếp tục duy trì như giai đoạn nửa đầu năm 2022, với khoảng 10.000 căn hộ được đưa ra thị trường.
Công ty nghiên cứu Savills Việt Nam thông báo.
Trong 6 tháng tới, thị trường thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 10.000 căn hộ mở bán.
Và hơn 200 sản phẩm nhà liền thổ.
Trong đó phân khúc căn hộ vẫn tập trung ở các khu vực như thành phố Thủ Đức và quận 7.
Đây là những khu vực kề trung tâm với quỹ đất hiện hữu.
Tuy nhiên, dòng sản phẩm nhà liền thổ chỉ ghi nhận hai dự án mới ở Nhà Bè và quận 9 cũ.
Đây là xu hướng dịch chuyển tất yếu của thị trường bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, khu vực lân cận thành phố Hồ Chí Minh như Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Sẽ tiếp tục được hưởng lợi trong thời gian tới do nguồn cung tại thành phố Hồ Chí Minh hạn chế.
Dự báo số lượng 10.000 căn hộ cũng trùng khớp với nghiên cứu của Cushman và Wakefield.
Đơn vị này đánh giá giá bán thị trường căn hộ không ngừng đạt đỉnh trong 10 năm qua.
Nguyên nhân do quỹ đất hạn chế, chi phí vật liệu xây dựng tăng.
Và thị trường đón nhận nhiều sản phẩm cao cấp hạng sang và siêu sang.
Đến cuối năm 2022, Cushman & Wakefield ước tính nguồn cung căn hộ trong thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đạt 10.000 căn với sự phổ biến của mô hình khu đô thị phức hợp quy mô lớn và các căn hộ siêu sang.
Thưa quý vị, mức độ ứng dụng công nghệ trong khâu hậu cần.
Vận của thương mại điện tử Việt Nam còn ở mức độ thấp, quy mô doanh nghiệp còn nhỏ và vừa.
Cùng sự hạn chế về khả năng tài chính của doanh nghiệp, do đó gặp nhiều rào cản trong chuyển đổi số.
Sự hạn chế về tài chính còn khiến các doanh nghiệp logistics gặp nhiều khó khăn.
Do đó đang yêu cầu một nhóm giải pháp từ ban ngành và cả doanh nghiệp.
Để thương mại điện tử phát triển mạnh mẽ, xứng với tiềm năng.
Nhiều doanh nghiệp lớn trong ngành logistics trong giai đoạn 2 năm trước dịch bệnh.
Đã bắt tay vào xây dựng hệ thống hậu cần phục vụ cho ngành thương mại điện tử.
Do đó, khi thương mại điện tử là giải pháp gần như duy nhất trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Diện tích khu vực cho thương mại điện tử của các doanh nghiệp đã tăng khoảng từ 2 đến 3 lần so với trước đây. Thì công ty mình.
Bên cạnh đó, phải phát triển nền tảng bản đồ số Việt Nam để hỗ trợ phục vụ cho công tác quản lý trực tuyến dịch vụ bưu chính, vận chuyển, giao nhận và hoàn tất đơn hàng cho thương mại điện tử trên phạm vi toàn quốc.
Một vấn đề khác cần lưu ý là hiện doanh nghiệp logistics nước ngoài đang kiểm soát đến 80% dòng chảy hàng hóa.
Nếu các doanh nghiệp Việt Nam không thay đổi vươn mình, làm chủ công nghệ để nâng cao năng lực cạnh tranh trên trường quốc tế, một ngày nào đó các dịch vụ logistics Việt Nam sẽ biến mất trên chính đất nước mình.
Từ ngày 21 tháng 6, giá xăng dầu trong nước đã tiếp tục điều chỉnh và lập đỉnh mới.
Đà tăng chóng mặt của giá nhiên liệu tiếp tục tác động trực tiếp đến hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp, cũng như đời sống sinh hoạt của người dân.
Vì vậy, các văn bản trả lời đợt lấy ý kiến của Bộ Công Thương và Bộ Tài chính mới đây đều gặp nhau ở điểm chung là tháo bớt các thuế phí mà xăng dầu đang phải gánh nhằm hạ nhiệt đợt tăng giá này.
Trong thời gian qua, giá xăng dầu liên tục tăng lên.
Hiện giá xăng dầu trong nước đã tăng lên mức cao nhất trong lịch sử.
Điều này cũng đồng nghĩa gánh nặng thuế đối với người tiêu dùng doanh nghiệp cũng tăng lên.
Do đó, nhiều chuyên gia cho rằng không nên tính toán chỉ với thuế tiêu thụ đặc biệt mà cần tiếp tục xem xét và tạm hoãn đối với thuế bảo vệ môi trường và giảm thuế giá trị gia tăng.
Giá xăng tăng thì quả thực là một gánh nặng rất là lớn.
Đặc biệt là khi mà đối với doanh nghiệp vận tải đường bộ ấy thì khi giá xăng thì chiếm đến có khi đến 50% cái giá thành về vận tải.
Góc nhìn của hiệp hội chúng tôi ấy, thì đối với lại cái giá xăng thì chúng tôi chỉ nhìn nhận ở góc độ là có chăng chúng ta phải cân nhắc cái vấn đề về thuế bảo vệ môi trường chẳng hạn như thế.
Và thứ hai nữa là cái vấn đề thuế tiêu thụ đặc biệt cho hàng xăng dầu.
Tại vì đến thời điểm này thì có lẽ xăng dầu không thể là một cái mặt hàng gọi là để tính thuế tiêu thụ đặc biệt được.
Bởi vì nó là cái đầu vào cho cái sản xuất, đầu vào cho cái giao thông vận tải.
Thì nó không nên là một cái gì đấy mà phải tính cái thuế tiêu thụ đặc biệt.
Bỏ thuế tiêu thụ đặc biệt hoặc là gì, tạm thời trong giai đoạn này chúng ta không áp dụng cái thuế đó.
Xét cho cùng thì thuế tiêu thụ đặc biệt là thuế áp dụng đối với những mặt hàng đặc biệt.
Nhưng mà mặt hàng xăng là cái mặt hàng mà đương nhiên là nó cũng loại đặc biệt, nhà nước cần phải quản lý.
Nhưng mà nó cũng rất là thiết yếu đối với tất cả các hoạt động sản xuất kinh doanh và hoạt động bình thường của xã hội.
Hiện nay, quy định của chính phủ và thông tư của Bộ Tài chính về tính giá xăng dầu cơ bản dựa trên thông tin dữ liệu.
Được cung cấp.
Bởi các đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Vì vậy, các cơ quan chức năng cần rà soát lại các quy định trong việc tính toán giá xăng dầu.
Bởi cách tính hiện tại còn nhiều bất cập.
Ngoài kiến nghị bỏ một số khoản thuế phí về lâu dài.
Các chuyên gia cũng đề xuất chính phủ gia tăng nguồn cung trong nước để chủ động và tránh được các cú sốc từ thị trường bên ngoài.
Về giải pháp căn cơ lâu dài thì cái thứ nhất là về quản lý nhà nước đối với xăng dầu.
Thì tôi cho rằng là cái việc đầu tiên là chúng ta cần phải rà soát lại các cái quy định của nhà nước.
Về cái cơ sở.
Cái cơ sở để tính giá xăng dầu.
Cái thứ hai đó, đó là cái nguồn cung.
Nguồn cung xăng dầu thì nguồn cung xăng dầu trong nước hiện nay chiếm khoảng 70%.
Nhưng về mặt lâu dài đó thì để đảm bảo được tránh các cú sốc xăng dầu từ bên ngoài đó.
Thì cái việc gia tăng cái nguồn cung trong nước là một cái yêu cầu rất là quan trọng trong.
Để duy trì cái đảm bảo ổn định thị trường và chủ động cái nguồn cung.
Và điều này nó cũng giúp cho cái việc là nhà nước có thêm cái công cụ để can thiệp, để điều tiết.
Trên thị trường xăng dầu.
Trong những trường hợp cần thiết như hiện nay.
Các chuyên gia cũng cho rằng nếu chỉ thực hiện giảm các loại thuế phí thì giá xăng dầu mới chỉ hạ nhiệt phần nào.
Do đó rất cần thiết phải rà soát lại tổng thể các hoạt động sản xuất kinh doanh trong nền kinh tế.
Ngoài ra, việc phát triển sản phẩm thay thế xăng dầu cũng rất quan trọng.
Mặc dù hiện nay, các sản phẩm thay thế xăng dầu còn hạn chế và hiệu quả kinh tế chưa cao.
Nhưng về lâu dài cần phát triển những sản phẩm này.
Chính phủ cần nhanh chóng đưa ra các biện pháp mạnh mẽ và dứt khoát hơn.
Qua giảm các khoản thuế phí chưa thực sự cần thiết.
Còn người dân và doanh nghiệp cũng cần thúc đẩy sử dụng các sản phẩm có sử dụng năng lượng tái tạo để giảm tiêu thụ xăng dầu.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
còn bây giờ dây thái xin kính chào và hẹn gặp lại